Trong khuôn khổ vòng loại thứ ba World Cup 2022, vào lúc 19 h ngày 16 tháng 11 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Sẽ diễn ra trận đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và Ả Rập Xê Út.
Trước thềm trận đấu, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã đưa ra hướng dẫn cho khán giả vào sân xem trận đấu bằng căn cước công dân gắn chip điện tử.
Theo đó, khán giả cần tới sân sớm để thực hiện việc kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Khi đến sân, cần xuất trình thẻ căn cước công dân gắn chip.
Nếu chưa có thì sử dụng thông báo số định danh cá nhân do công an xã phường cấp.
Để kiểm tra thông tin công dân, tiêm chủng, xét nghiệm tích hợp trên thẻ căn cước công dân, vé bóng đá khi vào sân.
Ngoài ra, khán giả nên cài đặt sử dụng ứng dụng VNeID để check point.
Kê khai di chuyển nội địa gồm kết quả xét nghiệm trước khi đến sân, kiểm tra thông tin tiêm chủng trên ứng dụng này.
Trường hợp khán giả không có thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng VNeID.
Thì thực hiện theo quy định của ban tổ chức như mang theo giấy tờ tùy thân, chứng nhận mũi tiêm.
Kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính và vé bóng đá.
Theo quy định của ban tổ chức trận đấu, để đảm bảo an toàn về phòng dịch.
Khán giả vào sân bắt buộc phải khai báo y tế, có chứng nhận đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Giấy xác nhận âm tính với COVID-19 trong vòng 72 tiếng đồng hồ trước khi trận đấu diễn ra.